Hàng loạt những vụ cháy tàu cá xảy ra trong năm.
2017, với tổng thiệt hại lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Cứ cách một thời gian người ta lại thấy có một vụ cháy tàu xảy ra.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do sự bất cẩn, thiếu ý thức phòng chống cháy nổ của ngư dân.
Đây là hiện trường vụ cháy 4 tàu cá xảy ra vào ngày cuối năm 31 tháng 12 năm 2000.
Tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Ước tính thiệt hại khoảng 3 tỷ đồng, ngư dân khóc ròng vì cảnh trắng tay.
Chỉ một ngày sau đó, ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tàu cá của ngư dân ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng bất ngờ bị lửa thiêu rụi trong đêm.
Tuy không có thiệt hại về người.
Nhưng chiếc tàu cùng toàn bộ tài sản trên đó đã biến thành tro.
Tình trạng cháy tàu cá trong thời gian qua xảy ra quá nhiều.
Ở khắp các địa phương.
Mà mỗi lần cháy thì thiệt hại phải tính bằng tiền tỷ.
Bên cạnh đó còn làm tăng nguy cơ ô nhiễm môi trường biển.
Trên tàu cá thường chứa một lượng dầu không nhỏ.
Khi bị cháy, dầu sẽ loang ra mặt biển.
Nếu xử lý không kịp thì ô nhiễm là điều khó tránh khỏi.
Có một thực trạng là không phải tàu cá nào cũng được trang bị bình chữa cháy.
Hoặc nếu có thì cũng ít được quan tâm, xếp vào bọc xó.
Một số ngư dân thường khá chủ quan.
Bất cẩn trong việc sử dụng nguồn điện trên tàu.
Do môi trường biển muối mặn.
Các thiết bị điện sẽ nhanh chóng bị mài mòn, hư hỏng.
Nhưng chẳng mấy khi được quan tâm sửa chữa, thay thế.
Mà trên khoang tàu thì luôn có các vật liệu dễ cháy.
Như dầu, ga hay cả bản thân con tàu cũng được làm bằng gỗ.
Nghiên cứu và điều tra xử lý thì thấy rằng.
Tất nguyên chính vẫn là do cái việc sử dụng điện.
Dẫn đến chập điện, không đảm bảo an toàn dẫn chập điện.
Và đó là nguy cơ cao nhất.
Mà trong thời gian vừa qua là nó đã xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Cũng như trên toàn quốc.
Tâm lý chung là người ngư dân là thường thường hay có cái tính là tín ngưỡng.
Cho nên thực hiện các việc thờ cúng ở trên các tàu cá.
Cho nên cái này phải đảm bảo hết sức an toàn.
Và phải chú ý không nếu từ những việc nhỏ sơ suất.
Và bất cẩn của chúng ta sẽ dẫn đến một nguy cơ cháy nổ rất là cao đối với tàu cá.
Nhiều ngư dân thiếu ý thức phòng cháy.
Thiếu cả việc trang bị những kỹ năng cần thiết để chữa cháy.
Nếu có sự cố xảy ra.
Chỉ biết trông chờ vào cơ quan chức năng.
Khi trắng tay rồi mới hối tiếc thì đã quá muộn.
Bà con ngư dân nên tự ý thức bảo vệ tính mạng và tài sản của mình.
Thiệt hại của những vụ cháy tàu thường không hề nhỏ.
Có khi trắng tay.
Trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy trên tàu.
Thường xuyên sửa chữa.
Thay thế các thiết bị điện có dấu hiệu xuống cấp, hư hỏng.
Đặt nơi nấu nướng cách xa vật liệu dễ cháy.